Sau 3 ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án 8 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.

Thị Ngọc Vân, cựu Phó Tổng Giám đốc DAB, Nguyễn Văn Thuận, cựu Phó Giám đốc DAB Sở Giao dịch, Vũ Thị Thanh Hoa, cựu trưởng phòng tín dụng khách hàng doanh nghiệp, Trần Hoài Ân, cán bộ phòng tín dụng khách hàng doanh nghiệp bị tuyên phạt mức án kết hợp với bản án trước từ 3 năm đến 27 năm tù.